Mất đi một nguồn tài nguyên rất lớn. Mensa là tổ chức phi lợi nhuận lâu đời nhất và uy tín nhất dành cho những thiên tài có chỉ số IQ thuộc top những người thông minh nhất, chiếm 2% dân số thế giới.
Mensa được thành lập tại nước Anh từ năm 1900.
Để gia nhập tổ chức này, cách duy nhất là bạn phải làm bài kiểm tra năng lực trí tuệ của Mensa và đạt ít nhất là 140 điểm đến 160 điểm là mức độ thiên tài.
Và từ 160 điểm trở lên là thiên tài ở mức.
Hiện Mensa có 20.000 thành viên và chỉ có 1.500 người dưới 18 tuổi.
Những đứa trẻ ở khu ổ chuột Gurugram đang bắt đầu một ngày mới như bao ngày.
Chúng dựng những túp lều bạt và chuẩn bị cho buổi học.
Bãi đất hoang trông như một công trường xây dựng này chính là trường học của chúng.
Nhưng buổi học hôm nay có một điều khác với mọi ngày.
Những em nhỏ này sẽ là một bài kiểm tra của tổ chức Mensa.
Có thể trong số những đứa trẻ mặt mũi nhem nhuốc này sẽ có một hoặc hai em được lựa chọn để trao học bổng.
Và cuộc đời của chúng sẽ bước sang một trang mới.
Trước mắt, chúng sẽ được rời khỏi khu nhà ổ chuột nơi chúng đang sống và có cơ hội được học hành.
Được bộc lộ khả năng của bản thân.
Điều có lẽ là xa xỉ đối với bố mẹ của các em.
Học giả Kishore Asthana hy vọng thông qua bài kiểm tra này.
Các em nhỏ tài năng nhưng không có điều kiện được học hành.
Đến nơi đến chốn sẽ có cơ hội được phát triển và Ấn Độ sẽ không bỏ lỡ nguồn tài nguyên vô giá này.
Chúng tôi có 5 đến 6 triệu trẻ em nghèo có chỉ số IQ trên 130.
Chúng tôi giống như những người thợ mỏ đang khai thác kim cương ở những khu mỏ như thế này.
Nếu tìm được, chúng tôi sẽ cố gắng gọt giũa những viên kim cương này.
Cháu chưa bao giờ làm bài kiểm tra nào giống như thế này.
Một số câu hỏi cháu làm được, một số thì có vẻ khó.
Nhiều câu hỏi rất là hay.
Đây là ngôi trường đặc biệt dành cho những em nhỏ đã vượt qua bài kiểm tra của Mensa.
Nhưng bước chân được vào cánh cổng trường Vidya mới chỉ là thử thách ban đầu.
Sau khi lựa chọn các em vào trường, chúng tôi sẽ giúp các em thực hiện ước mơ trở thành phi công.
Sĩ quan quân đội, chính trị gia hay bất cứ nghề nghiệp nào mà các em muốn.
Như tôi đã nói, các em chỉ là những viên kim cương thô cần được gọt giũa.
Quá trình này vô cùng quan trọng. I mean, they are raw material waiting.
Cô bé có chỉ số IQ 145 không bao giờ có thể tưởng tượng được sẽ có ngày cô bé được theo học ở một ngôi trường lớn như thế này.
Nơi các môn học đều được giảng dạy bằng tiếng Anh, lớp học xinh xắn, có nhà ăn, sân chơi rộng rãi và vô số điều hấp dẫn khác.
Cháu mơ ước sau này được trở thành bác sĩ, nhất định là như thế.
Còn nhà du hành vũ trụ tương lai Vasakumari thì có chỉ số IQ chỉ kém phi hành gia.
Neil Armstrong 4 điểm.
Với 135 điểm IQ, Varsha Kumari dễ dàng được nhận vào trường Vidya.
Nhưng cũng giống như nhiều thiên tài khác ở đây.
Những đứa trẻ này đang bị bao vây bởi những mối đe dọa khiến chúng có thể phải rời xa ước mơ của mình bất cứ lúc nào.
Trước hết là nguy cơ bị mất học bổng nếu các em không đạt được kết quả học tập theo yêu cầu của nhà trường.
Chúng tôi trao cho các em cơ hội, nhưng trên đường đời của các em luôn còn rất nhiều cạm bẫy.
Bạn có thể sinh ra là thiên tài, nhưng nếu không được nuôi dưỡng tốt thì bạn chẳng là gì cả.
Áp lực với các em không chỉ ở trường học mà còn cả ở nhà.
Gia đình bé Ritu sống ở một khu ngoại ô nghèo.
Phần lớn những phụ nữ xung quanh em đều làm nghề giúp việc gia đình để kiếm sống và không ai học hết cấp.
Hai chị của Ritu đều lấy chồng sớm khi mới 14, 15 tuổi.
Bố Ritu bỏ đi từ sớm và mẹ của em phải kiếm sống rất chật vật.
Cuộc sống khó khăn đã khiến chị hai lần định tự tử, nhưng cũng chính Ritu là người đã phát hiện ra và níu chị ở lại.
Niềm hy vọng của cả hai thế hệ đè nặng lên vai của cô bé. Phải chăng vì em là một thiên tài?
Cuối buổi chiều, sau khi đi học về, Ritu cùng mẹ vào thành phố dọn dẹp nhà cửa và nấu ăn cho một gia đình đã thuê họ.
Tôi lo lắng không biết sau này con bé sẽ sống thế nào.
Không biết cháu có thể học hành đến nơi đến chốn.
Và thực hiện được ước mơ của nó hay không?
Sau khi học xong phổ thông, cháu sẽ không được nhận học bổng nữa.
Mà theo học trường y thì học phí rất cao.
Tôi sợ là mình sẽ không lo nổi.
Đó cũng là nỗi lo của phần lớn các bà mẹ ở Ấn Độ.
Sự đảm bảo hơn cả cho tương lai của các bé gái ở đất nước này là hôn nhân.
Điều đó có nghĩa là rất nhiều thiên tài sẽ không được tỏa sáng trước vấn nạn tảo hôn và nhiều nghĩa vụ gia đình khác.
Và cũng không có gì đáng ngạc nhiên.
Khi nhiều bậc cha mẹ của các em học sinh này đã nói rằng.
Con tôi là thiên tài ư? Điều đó để làm gì chứ?
Hay với cô bé Vasa 14 tuổi, ngôi nhà hiện tại là nơi cô muốn nhanh chóng rời bỏ nhất.
Đừng có ăn cà rốt nữa.
Sao mẹ không mua gì ăn?
Làm gì còn tiền mà mua.
Bố không có việc làm.
Thỉnh thoảng bố cũng có đi làm.
Nhưng rồi lại uống rượu say và về nhà.
Đánh đập mọi người.
Nỗi lo thường trực của Vasa bây giờ là phải nghỉ học để đi làm.
Nếu không dành nhiều thời gian để học thì cô bé cũng khó mà giữ được học bổng.
Khi nói về ước mơ của mình với cha mẹ, bố của Vasha chỉ nói rằng.
Muốn làm gì thì làm, ta không quan tâm.
Còn mẹ cô bé thì vô cùng sợ hãi khi thấy con gái nói rằng.
Cô bé muốn được đi học để có thể bay vào không gian, được tìm hiểu về các vì sao.
Thế nhưng những kỳ kiểm tra của Mensa vẫn cứ được tổ chức.
Và đây chính là người thông minh nhất của lần kiểm tra này.
Vinod Kumar Yadav, 13 tuổi, đạt số điểm IQ là 145, thành viên mới nhất của tổ chức Mensa.
Vinos, sau này cháu muốn làm gì?
Cháu muốn làm gì đó để giúp bố mẹ.
Còn nghề nghiệp tương lai?
Kỹ sư ạ.
Chúng tôi chỉ muốn các em biết rằng các em đang mang trong mình một kho báu.
Và các em phải tận dụng nó để tạo nên sự khác biệt, để tỏa sáng. Utilize the treasure is knowing that makes their pride, that they have the
Với Vinod, vậy là cuộc đời em bắt đầu bước sang trang mới.
Nhưng chặng đường phía trước còn nhiều thử thách và hoàn toàn khác với những gì em đã trải qua.
Dẫu sao Vinod cũng là người may mắn vì đã có cơ hội để hiểu về mình hơn, để tự tin hơn trên chặng đường tiếp theo.
Và còn đó rất nhiều những đứa trẻ thiên tài khác có thể cả đời cũng không bao giờ biết được rằng.
Mình đang sở hữu một kho báu trí tuệ vô giá.